Trong cộng đồng. Cũng là một quốc gia bị ảnh hưởng bởi dịch này, Việt Nam hiểu và chia sẻ với những khó khăn của Nga trong cuộc chiến này. Mặc dù giá trị vật chất không lớn, nhưng đây là món quà thiết thực và hữu ích trong việc giảm thiểu sự lây lan của dịch bệnh. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung nhấn mạnh, hợp tác quốc tế và tăng cường đoàn kết là nhân tố hết sức quan trọng nhằm ngăn chặn sự lây lan và giảm thiểu tác động của dịch bệnh đến xã hội và nền kinh tế của mỗi quốc gia và khu vực.
Thay mặt chính quyền và nhân dân thành phố Moscow, Đại sứ Konstantin Vnukov bày tỏ xúc động và gửi lời cảm ơn chân thành trước món quà đầy ý nghĩa của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội.
Đại sứ nhấn mạnh, sự kiện một lần nữa khẳng định mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước từng tương trợ lẫn nhau trong những hoàn cảnh khó khăn. Với sự chia sẻ và đoàn kết, đại sứ tin tưởng hai nước sẽ giành chiến thắng trước đại dịch. Thành
Hà Nội đặt mục tiêu đến hết năm 2020 có khoảng 900 doanh nghiệp hoạt động trong các lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ trên địa bàn.
hà nội đặt mục tiêu đến hết năm hai nghìn hai mươi có khoảng chín trăm linh doanh nghiệp hoạt động trong các lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ trên địa bàn
công nghiệp của ngành này sẽ chiếm khoảng mười tám giá trị sản xuất công nghiệp ngành công nghiệp chế biến chế tạo hà nội

chỉ số phát triển công nghiệp trong lĩnh vực hàng năm tăng trên mười hai đến mười bảy mươi chín một năm
Nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi ghé thăm phòng lưu niệm đặc biệt này.
chỉ số phát triển công nghiệp trong lĩnh vực hàng năm tăng trên mười hai góp phần thúc đẩy tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt từ chín bảy mươi chín đến mười bảy mươi chín một năm
Gia đình, Bác Hồ khi ra đi tìm đường cứu nước, những năm Bác hoạt động ở nước ngoài, khi Bác về nước lãnh đạo hai cuộc kháng chiến, Bác Hồ trong công cuộc xây dựng xã hội chủ nghĩa ở miền Bắc, Bác Hồ trong công tác ngoại giao, tạo ra một câu chuyện kể hoàn chỉnh, giúp người xem dễ dàng hình dung hơn.
Liệu phải nhập trong nước và những cái thủ pháp làm nó phải khác với sản phẩm bên ngoài. Là một trong hai sản phẩm tiềm năng năm sao, bộ gốm men Suối Ngọc mang ý tưởng là sự khởi nguồn. Trên bình sản phẩm có biểu tượng của bầu trời, biển khơi và đất, thể hiện sự hòa quyện giữa con người với thiên nhiên, hướng con người tới việc giữ gìn và bảo tồn thiên nhiên.
Để phấn đấu tiếp tiềm năng lên 5 sao, làng nghề và các đơn vị đã có những buổi làm việc, tư vấn và tìm ra giải pháp nâng cao chất lượng, đặc biệt là khả năng giới thiệu và thuyết phục đối với khách hàng.

Để đạt được tiêu chí OCOP, đồng thời cũng mong muốn sớm đạt những tiêu chí này để có điều kiện mở rộng thị trường. Dòng sản phẩm của chúng tôi thì nó cũng có.
Trong thời gian tới, làng nghề Bát Tràng sẽ mở rộng nâng cao chất lượng sản phẩm, tạo ra mẫu mã mới, những màu men, họa tiết hoa văn mới để đảm bảo phù hợp với xu hướng thị trường, đồng thời tạo được những tiện ích đối với khách hàng và những người yêu gốm truyền thống.